Trước đó, vào trưa ngày 26 tháng 12, tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi, trú tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động, đã tổ chức bữa ăn cơm trưa với gia đình hai con gái.
Bữa cơm trưa có 9 người, gồm vợ chồng ông Sản, chị Nguyễn Thị Tươi và hai con, cùng trú ở thôn Duyên Yên, xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động, vợ chồng chị Nguyễn Thị Tình và hai con cùng trú ở thôn Vĩnh Đồng, xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Chồng chị Tươi là anh Nguyễn Văn Dũng không đến nhà vợ ăn cơm vì đi làm sơn hộ người bác bên Thái Bình.
Vào chiều cùng ngày, hai cháu nhỏ con chị Tươi và con chị Tình bị nôn ói, co giật rồi tử vong.
Chị Tươi tử vong trong chiều ngày 28 tháng 12 và đến 13 h ngày 29 tháng 12, chị Tình tử vong.
Riêng chồng chị Tình sau khi xét nghiệm không có dấu hiệu ngộ độc, sức khỏe bình thường.
Theo người nhà nạn nhân, bữa ăn có các món như thịt lợn, chả lợn, đậu phụ, rau cần và trứng.
Không có gì bất thường và trong lúc nấu ăn không có ai đến chơi và vào bếp.
Mối quan hệ giữa các thành viên trong gia đình hòa thuận, không có bất đồng hoặc cãi vã.
Dù đã nhiều ngày trôi qua, nhưng người dân sống tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An vẫn chưa hết bàng hoàng.
Trước sự ra đi đột ngột của hai người con gái và hai người cháu ngoại của vợ chồng ông Nguyễn Văn Sản.
Không ai hiểu nguyên nhân vì đâu mà lại xảy ra chuyện đau lòng đến vậy.
Mời các con về ăn cơm trưa.
Bà Nguyễn Thị Thắm, trú tại thôn Lai Hà Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động, Hưng Yên.
Không thể ngờ rằng đó lại là lần cuối cùng mình được nhìn thấy hai con gái và hai cháu ngoại.
Ngôi nhà cấp 4 của vợ chồng ông Sản bên ngoài cửa đóng then cài.
Một người hàng xóm của ông Sản nói với chúng tôi rằng.
Mấy ngày nay, ông tất tưởi chạy đi chạy lại nhà của hai đứa con gái để lo hậu sự.
Cho cả hai con gái lẫn hai đứa cháu ngoại.
Ông ấy gần như kiệt sức trước sự việc quá đỗi đau lòng này.
Phía trong căn nhà chỉ còn lại bà.
Nguyễn Thị Thắm, vợ ông Sản và mấy người thân đến chia sẻ động viên.
Và đồng thời cũng là để canh bà Thắm không được nghĩ quẩn làm liều.
Từ khi các con và các cháu xảy ra chuyện, bà Thắm ngất lên ngất xuống, không ăn không uống gì.
Chốc chốc, bà lại đòi người thân chở đến nhà để được nhìn con lần cuối.
Một người thân trong gia đình kéo chúng tôi ra một góc và nói nhỏ.
Các cô đừng có nói gì để lộ là cháu Tình đã mất rồi nhé, chúng tôi phải giấu bà ấy đấy.
Không thì bà ấy sẽ chết mất.
Mới đây bà ấy vẫn đòi tôi chở bà ấy đến bệnh viện để thăm cái Tình.
Và chở đến nhà cái Thơm để nhìn con cháu lần cuối đấy, tội nghiệp lắm.
Trong lúc bà Thắm đòi chị gái chở mình đến bệnh viện thăm người con gái út.
Thì ở xã bên cạnh, những người thân trong gia đình và chính quyền địa phương đang tổ chức tang lễ cho chị Tình.
Thời điểm này, Hưng Yên hạn chế tụ tập đông người vì dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên đám tang của chị Tình cũng lặng lẽ và thương người.
Nghe lời dặn của người chị bà Thắm, chúng tôi thấy.
Không hiểu khi hay tin người con gái út của mình cũng đã từ giã cõi đời.
Thì bà Thắm sẽ như thế nào?
Ngay lúc này đây, khi người thân đang gào khóc thảm thiết trong đám tang của chị Tình.
Thì bà Thắm vẫn không nguôi hy vọng con gái mình rồi sẽ qua khỏi.
Đôi mắt vô hồn, bà Thắm nói chuyện với chúng tôi mà như đang lẩm nhẩm một mình.
Bà bảo bà không hiểu nổi chuyện gì đã xảy đến với gia đình mình.
Bà Thắm cứ nói đi nói lại một câu rằng.
Giá như hôm đó tôi không rủ các con về nhà ăn cơm.
Thì chúng nó đã không phải chết oan chết uổng như thế này.
Còn tôi thì cũng không mất con mất cháu.
Khi được hỏi về bữa cơm định mệnh ngày hôm đó.
Bà Thắm nói mình không nhớ nổi ai đã ăn thứ gì hay là ai không ăn thứ gì.
Bữa cơm hôm đó cũng không có món gì đặc biệt.
Bởi việc con cháu bà về ăn sum vầy cùng bố mẹ cũng là chuyện thường xuyên, bà Thắm chia sẻ.
Thông thường vào những ngày cuối tuần.
Vợ chồng con cái hai đứa con gái nhà tôi vẫn hay về ăn cơm cùng bố mẹ.
Hôm đó tôi đi chợ mua cục sạc.
Thì gặp cái Tươi cũng đi chợ.
Thấy vậy tôi mới rủ con là trưa vào ăn cơm thì nó đồng ý.
Vì cái Tươi đồng ý nên tôi lại gọi cho cái Tình là đưa con về nhà mẹ ăn cơm.
Bữa trưa hôm đó cũng chỉ có mấy món ăn là rau cần, đậu phụ.
Vài quả trứng rán, chả và thịt rang.
Vậy mà tôi nghe mọi người nói là trên mạng là họ đồn.
Nhà tôi ăn lẩu nấm nên bị ngộ độc.
Theo lời bà Thắm, thì bữa cơm hôm đó có tất cả 9 người.
Gồm hai vợ chồng bà và bố chồng, vợ chồng chị Tình.
Và hai đứa con.
Riêng gia đình Tươi thì chỉ có hai mẹ con.
Anh Dũng chồng chị Tươi hôm đó không có mặt vì được biết là anh sang Thái Bình giúp việc.
Cũng theo lời bà Thắm chia sẻ.
Thì bữa trưa hôm đó mọi người ăn uống vui vẻ và không ai có biểu hiện gì bất thường.
Nhưng khoảng tầm 30 phút sau bữa ăn.
Thì cháu NVHN 9 tuổi, con trai của chị Tươi, có hiện tượng nôn ói.
Gia đình gọi người thân biết về nghề y ở gần đó đến kiểm tra.
Thì người này nói là rất có thể cháu bé bị ngộ độc.
Nên cả gia đình bà Thắm đã ngay lập tức đưa cháu đến Bệnh viện Nhi tỉnh Hưng Yên để cấp cứu.
Tại bệnh viện Nhi, cháu N tỉnh táo hơn một chút.
5 phút sau khi bé N đi bệnh viện.
Thì bé PTAB, 5 tuổi, con của chị Tình cũng bị đau bụng dữ dội.
Nên đã được gia đình đưa xuống Bệnh viện Nhi Hưng Yên cùng cấp cứu.
Tuy nhiên vào tối ngày 26 tháng 12, cả hai cháu đều không thể qua khỏi.
Gia đình từ chối giám định pháp y và đưa các cháu về quê tổ chức an táng.
Vào ngày 27 tháng 12.
Chị Tươi và chị Tình cũng xuất hiện triệu chứng đau bụng, buồn nôn.
Và được đi cấp cứu tích cực tại bệnh viện ở Hà Nội.
Tuy nhiên đến chiều ngày 28 tháng 12, chị Tươi qua đời.
Vào trưa 29 tháng 12, chị Tình cũng không qua khỏi.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Cũng phải đi cấp cứu, nhưng chồng chị Tình đã qua cơn nguy kịch.
Hiện nay anh đã được lấy mẫu để xét nghiệm nhưng chưa phát hiện có dấu hiệu bất thường.
Ngồi cạnh vừa bóp tay vừa động viên em, chị của bà Thắm chia sẻ.
Vợ chồng cô chú ấy chỉ có hai đứa con gái, nhưng mà chúng nó ngoan và hiếu thảo lắm.
Hầu như tuần nào chị em cũng bảo nhau đưa chồng con về ăn cơm cùng với bố mẹ.
Chúng nó cũng đều làm việc trong công ty, gia đình từ trước đến giờ chưa có va chạm gì.
Kể cả là bố mẹ với con cái hay là chị em với nhau.
Hoặc là nội bộ trong gia đình chúng nó tôi cũng chưa nghe điều tiếng gì.
Bà Thắm cũng cho biết hôm xảy ra sự việc không có xảy ra điều gì bất thường.
Cũng không có người lạ xuất hiện.
Đang có mặt tại gia đình.
Nhiều người thân của các nạn nhân cho biết, mấy ngày nay thông tin trên mạng không chính thống.
Nhiều lời đồn thổi về cái chết của các nạn nhân sau bữa ăn với nhiều lý do vô căn cứ.
Khiến cho gia đình hết sức bất bình.
Một người thân của gia đình bức xúc nói.
Họ bảo là do gia đình tôi có mâu thuẫn nội bộ nên mới tìm cách hạ độc nhau.
Thực sự là lúc này gia đình chúng tôi đang vô cùng đau khổ.
Lại phải nghe những lời đồn vô căn cứ, không đúng khiến cho mọi người rất mệt mỏi.
Nhiều người dân tại thôn Lai Hạ Trung.
Vẫn chưa hết bàng hoàng.
Bà Nguyễn Thị Ca, 76 tuổi, hàng xóm nhà bà Thắng nói rằng.
Tôi sống từng này tuổi mà chưa thấy sự việc nào đau lòng đến như thế.
Vợ chồng ông Sản bà Thắm trước giờ luôn sống hòa thuận cùng con cái.
Chưa bao giờ tôi thấy gia đình họ to tiếng với nhau.
Nhìn hai cô con gái đó hiếu thảo với bố mẹ, chúng tôi vẫn hay nói đùa.
Đấy, cần gì cứ phải là có thằng chống gậy làm gì?
Đẻ con gái sau này chúng nó chăm chả bằng mấy con dâu à.
Chứng kiến sự việc chưa.
Từng có trong thôn, anh Lê Đức Mờ buồn rầu chia sẻ.
Chẳng ai biết nguyên nhân vì sao lại dẫn đến việc các con các cháu ông Sản tử vong.
Nhưng chúng tôi cứ thắc mắc một điều.
Là tại sao tất cả cùng ăn thức ăn giống nhau mà lại chỉ có 5 người bị ngộ độc.
Nhưng dù là nguyên nhân gì đi chăng nữa.
Thì nỗi đau này cũng là quá lớn đối với vợ chồng ông Sản.
Có hai đứa con gái, giờ thì chúng nó bỏ đi cả hai.
Những ngày tháng sau này không biết ông bà ấy sẽ sống như thế nào đây.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo huyện Kim Động cho hay.
Các đơn vị chuyên môn của Bộ Công an, Bộ Y tế đang phối hợp với công an tỉnh và công an huyện.
Để khẩn trương điều tra nguyên nhân dẫn đến cái chết của các nạn nhân.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết, nguyên nhân của vụ việc đau lòng này.
Vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh điều tra, chưa có kết luận cuối cùng.
Dù rằng còn rất nhiều lời đồn thổi, tuy nhiên hàng xóm láng giềng sống chung vách.
Cũng một mực phủ nhận mâu thuẫn, cho rằng ông bà Sản sống có tình có lý, không hề có tai tiếng.
Bạn nghĩ gì về bữa ăn kinh hoàng này? Xin hãy để lại bình.
Những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.